Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối với đối tượng Hồ Quốc Hoàng.
Trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi buôn bán hàng cấm là pháo nổ và thuốc lá nhập lậu.
Công an huyện Long Thành phát hiện Hoàng đang vận chuyển một bệ pháo loại 36 ống.
10 bao thuốc lá hiệu ba số 5 ở địa bàn khu Phước Thuận, thị trấn Long Thành.
Khám xét khẩn cấp nơi trọ của Hoàng thu giữ thêm 7 dàn pháo các loại và 700 viên pháo hình quả bóng.
Với tổng trọng lượng gần 14 kg, gần 400 bao thuốc lá nhập ngoại không có hóa đơn chứng tử.
Bước đầu Hoàng khai nhận số pháo và thuốc lá nói trên mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch trên mạng xã hội.
Mang về bán kiếm lời thì bị bắt.